Tại xã vùng sâu, vùng xa, xã Mỹ Lý, huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An, có hàng chục hộ dân tái định cư ở thượng nguồn thủy điện Bản Vẽ đã phải di rời khẩn cấp do tình trạng sạt lở đất vẫn tiếp tục diễn ra với mức độ ngày càng nghiêm trọng hơn sau cơn bão số 4.
Để động viên người dân ổn định cuộc sống, huyện Kỳ Sơn đã đến thăm hỏi, hỗ trợ bước đầu cho các hộ dân.
Sớm ổn định cuộc sống cho các gia đình bị thiệt hại và tìm nơi tái định cư lâu dài cho người dân.